Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay 11 tháng 1 và ngày mai 12 tháng 1.
Các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục xảy ra mưa trên diện rộng, Trung du và vùng núi phía Bắc có nơi mưa vừa mưa to.
Do ảnh hưởng của rãnh thấp trong đới gió Tây trên cao nên Bắc Bộ đã có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Với lượng mưa phổ biến là 15 ba mươi mm và có nơi trên 40 mm.
Dự báo hôm nay và ngày mai do ảnh hưởng của rãnh thấp trong đới gió Tây trên cao hoạt động mạnh.
Nên ở các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục xảy ra mưa trên diện rộng.
Riêng Trung Du và vùng núi phía Bắc có mưa vừa mưa to.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn lưu ý, ở một số nơi thuộc các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang.
Có khả năng xảy ra trượt lở đất đá.
Ngoài ra trong đợt mưa này, ở thượng lưu hệ thống sông Hồng sẽ xuất hiện một đợt lũ nhỏ.
Với biên độ lũ lên từ 2 tới 3 mét, nguy cơ cao xảy ra ngập úng tại một số vùng thấp ven sông.
Ảnh hưởng tới sản xuất nông nghiệp.